Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, tối ngày 27 tháng 3 vừa qua, một bé gái ở Hà Giang chơi trên vỉa hè thì bị một con chó lao tới tấn công. Sự việc khiến cho bé gái bị thương nặng, phải chuyển xuống bệnh viện ở Hà Nội trong đêm.
Tải lên mạng xã hội khiến cho nhiều người không khỏi xót xa. Liên quan đến vụ việc, nhiều người đặt ra câu hỏi liệu trong trường hợp thấy chó thả rông không rõ mõm, người dân có quyền đánh chết con vật hay không?
Chi tiết xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Từ câu chuyện trên, nhiều người cho rằng nuôi chó thì gần như 100% chủ nuôi không tuân thủ các biện pháp an toàn cho cộng đồng.
Một người dân nêu ý kiến rằng trước khi có sự vào cuộc quyết liệt từ chính quyền các cấp.
Nên chăng người dân cần tự bảo vệ mình bằng cách nếu thấy chó thả rông không dọ mõm.
Thì bất cứ ai cũng có quyền chủ động đánh chết nó để phòng tình huống xấu xảy ra.
Tuy nhiên, ý kiến của người này đã vấp phải ý kiến trái chiều của nhiều người khi có người cho rằng.
Dù chủ nuôi đã sai khi thả rông chó mà không dọa mõm, nhưng nó là tài sản.
Nếu tự ý bắt với giết chó của họ là có thể bị kiện tội hủy hoại tài sản.
Nhiều người cho rằng việc này phải đánh thật nặng vào ý thức của chủ.
Vậy trong trường hợp thấy chó thả rông không dọa mõm, người dân có quyền đánh chết con vật đó.
Để phòng hậu họa hay không?
Giải đáp dưới góc độ pháp lý, luật sư Trần Minh Hùng.
Trưởng văn phòng luật sư gia đình đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Theo điều 105 Bộ luật dân sự 2015, tài sản bao gồm vật, tiền, giấy tờ.
Có giá trị và quyền tài sản.
Trong đó, vật bao gồm động vật, thực vật và mọi vật thể khác tồn tại trong xã hội.
Bởi vậy đối với các loài động vật như chó, mèo, trâu bò.
Nếu có người nuôi nhốt, chăn thả thì được coi là tài sản của những người đó.
Đối với trường hợp chó giữ tấn công người, nếu xác định đây là vật nuôi có chủ.
Và được chủ thả rông, dẫn đến tình huống đáng tiếc.
Căn cứ khoản 1, điều 603 Bộ luật Dân sự 2015.
Chủ sở hữu của súc vật có trách nhiệm bồi thường thiệt hại do súc vật gây ra cho người khác.
Trường hợp người chiếm hữu, sử dụng súc vật gây thiệt hại.
Thì người đó phải bồi thường thiệt hại trong thời gian chiếm hữu.
Sử dụng súc vật, trừ trường hợp có thỏa thuận khác.
Tuy nhiên, cần lưu ý ở chiều ngược lại.
Nếu ta phản kháng tấn công lại khiến con vật bị chết.
Tùy thuộc tính chất của tình huống.
Trách nhiệm pháp lý về việc bồi thường dân sự cũng có thể được đặt ra.
Cụ thể, thứ nhất, nếu một người bị con chó tấn công và người chứng kiến chống trả.
Tấn công lại hoặc sử dụng các vật dụng tấn công khiến con vật tử vong ngay lập tức.
Luật sư Hùng nhìn nhận đây là tình huống mà mọi người đã phòng vệ chính đáng.
Ông Hùng phân tích, thông thường.
Nếu so giữa một con chó hung dữ và một người không đủ sức để có thể chống trả.
Hay chí ít bỏ chạy để thoát thân khỏi con vật hung dữ.
Khi đó việc những người xung quanh đánh chết chó là nhằm mục đích phòng vệ.
Giúp bảo toàn về sức khỏe và tính mạng cho nạn nhân.
Trước sự dữ dằn và mức độ tấn công mãnh liệt của con vật.
Thuộc trường hợp phòng vệ chính đáng.
Căn cứ điều 594 Bộ luật Dân sự 2015.
Trong trường hợp gây thiệt hại do phòng vệ chính đáng.
Người gây thiệt hại không phải bồi thường cho người bị thiệt hại.
Do đó, người tấn công chó không phải bồi thường cho chủ chó.
Thứ hai, nếu con chó tấn công người và người xung quanh đứng ra bảo vệ.
Xua đuổi khiến con vật bỏ đi nhưng vẫn tiếp tục sử dụng hung khí để tấn công.
Đuổi đánh con vật bị chết. Đây không được coi là tình huống phòng vệ chính đáng.
Bình luận trường hợp này thì luật sư cho biết.
Con chó dù tấn công người nhưng đã bỏ đi sau khi bị xua đuổi.
Tức là không còn tấn công, không còn nguy cơ gây thiệt hại về sức khỏe, tính mạng cho người khác.
Nhưng con chó vẫn bị đánh đến chết thì không được coi là phòng vệ chính đáng.
Quyền bảo vệ chính đáng chỉ phát sinh khi hành vi tấn công trái pháp luật.
Và gây thiệt hại đến lợi ích đang hiện hữu xảy ra và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nếu hành vi tấn công xâm hại đã dừng lại trên thực tế thì quyền phòng vệ không còn.
Việc tiếp tục tấn công đánh trả ở thời điểm này là không cần thiết.
Không phù hợp với mục đích của phòng vệ chính đáng.
Trích dẫn quy định tại Điều 594 Bộ Luật Dân sự.
Năm 2015. Luật sư nhấn mạnh, nếu thuộc các trường hợp này.
Người đánh chó có trách nhiệm bồi thường thiệt hại về tài sản cho chủ chó.
Do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Vụ việc đã khiến người mẹ bé gái bùn rùn sợ hãi, không tin vào sự thật.
Chị đã có những chia sẻ liên quan đến tình hình sức khỏe của con gái mình.
Chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trước đó ngày 28 tháng 3, mạng xã hội chia sẻ đoạn video.
Một bé gái ở Hà Giang đang chơi ở vỉa hè.
Thì bị một con chó lao đến tấn công liên tục.
Bé gái khác đứng bên cạnh hốt hoảng bỏ chạy.
Nghe tiếng la hét, người dân xung quanh vội chạy đến giải cứu bé gái.
Được biết, sự việc xảy ra tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Tỉnh Hà Giang vào tối 27 tháng 3.
Chị Trịnh Quỳnh Dung, mẹ của bé gái cho biết, khoảng 20 h 50 phút ngày 27 tháng 3.
Con gái đang chơi trên vỉa hè cách nhà 50 mét.
Thì bị một con chó màu vàng từ đâu lao tới trồm lên người.
Khoảng một phút sau khi mà mọi người xung quanh phát hiện chạy ra ngăn cản, chú chó mới dừng lại.
Con chó trọng lượng khoảng 10 đến 12 kg, bé gái không thể kháng cự được nên đã bị cắn khoảng 6 đến 7 phát.
Người mẹ cho biết là con gái mình đã gào khóc và kêu cứu, mọi người xung quanh nghe thấy đã đến giải cứu.
Bé gái được người dân đưa về nhà.
Nhìn con có nhiều vết thương, chị Dung hốt hoảng, bùn rùn chân tay nói rằng không sống nổi.
Sau khi được sơ cứu tại bệnh viện Bắc Quang.
Bệnh nhi được chuyển xuống bệnh viện ở Hà Nội ngay trong đêm.
Qua thăm khám, các bác sĩ xác định bé HA có tổn thương xây sát nông lẫn vài điểm vết thương nhỏ sâu.
Ở vùng cánh tay, vai, cạnh mắt và vùng môi trên bên phải.
Hiện bé HA được bác sĩ truyền dịch, dùng kháng sinh để dự phòng nhiễm trùng, giảm đau và tiến hành phẫu thuật.
Để cắt lọc làm sạch các vết thương.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng tiến hành tiêm vaccine phòng dại theo kế hoạch và tiếp tục theo dõi.
Để phát hiện kịp thời các biến chứng.
Chị Dung cho biết hiện giờ vẫn chưa nói trước được.
Tình hình sức khỏe của con vì con chó đó không bình thường có những biểu hiện bệnh dại.
Chị Dung cũng đã nói thêm rằng mỗi lần nhìn con chị lại xót xa và ân hận vì đã không chăm sóc con tốt hơn.
Chị cho hay con chó trên không rõ nguồn gốc, được biết là nó đã cắn nhiều người khác nữa.
Ông Nguyễn Văn Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Việt Quang cho biết.
Trong tối ngày 27 tháng 3, con chó thả rông không đeo rọ mõm đã tấn công người dân.
Tại tổ dân phố 4, 5 và 7.
Sự việc khiến cho 4 người, gồm 3 trẻ em và một người lớn.
Bị thương, trong đó con gái chị Dung bị thương nặng nhất, chuyển xuống Hà Nội điều trị.
Chính quyền cho hay chưa thể xác định nguồn gốc của con vật do nó chạy qua nhiều tổ dân phố.
Sau khi xảy ra việc chó tấn công người, người dân đã vây bắt và tiêu hủy nó.
Ông Trung cũng nói thêm, thực hiện chức năng đã có văn bản yêu cầu người dân chấp hành quy định.
Tiêm vaccine phòng dại cho chó và xử lý những hộ thả rông chó ở nơi công cộng mà không có người chăn dắt.
Qua sự việc trên, các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Trung ương khuyến cáo.
Khi nuôi chó mèo, người nuôi cần phải tiêm phòng cho vật nuôi đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm.
Theo khuyến cáo của ngành thú y, không thả rông vật nuôi chó ra đường.
Nếu dắt chó vật nuôi ra đường phải được đeo dọ mõm. Trẻ em không nên đùa nghịch trêu chọc chó mèo.
Đặc biệt đối với trẻ nhỏ, các bậc phụ huynh cần hết sức lưu ý, tránh để trẻ chơi với chó lạ.
Hay chó mèo có kích thước lớn, dữ tợn, nên cho trẻ vui chơi ở những địa điểm an toàn.
Có sự giám sát chặt chẽ của bố mẹ và người lớn. Khi trẻ bị chó mèo hoặc động.
Hoang dã cắn hoặc gây tổn thương, cần nhanh chóng đưa trẻ tới các cơ sở y tế.
Để được tư vấn hướng dẫn dự phòng, tuân thủ các biện pháp dự phòng để có hiệu quả tốt nhất.
Đặc biệt lưu ý với những vết cắn vào các vùng nguy hiểm như đầu, mặt, cổ.
Thời lượng của chương trình đến đây là hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt